sau này con lớn lên con lớn lên người bố được ra rồi con sẽ mừng
nhưng bữa cơm gia đình không còn được cùng ăn với bố mẹ và người thân
nhưng cuộc sống luôn công bằng
số phận lấy đi của yến nhi một gia đình thì may mắn vẫn mỉm cười với cô bái này ngày lượt
Được gia đình thứ hai của mình. Trong ngôi trường này, em được bạn bè và thầy cô hết mực yêu thương, quan tâm và chăm sóc.
Điều đó cũng bù đắp phần nào cho những thiếu thốn tổn thương trong tâm hồn.
Đây là với các cháu là 24/24.
Dạy dỗ các cháu này, rồi lo nói tất tần tật.
Nghĩa là từ ăn, giấc ngủ, học hành như là một người mẹ thật thụ.
Cháu thì cái tính cách thì nhanh nhẹn, nói chung là ngoan.
Nói thì là dễ nghe, nói thì nghe lời.
Còn nhắc bố về nói với bố thì cháu cũng ít khi nhắc về bố.
Cháu nó đang còn nhỏ thì nó cũng chưa suy nghĩ được nhiều.
Trải qua biến cố gia đình, cậu bé Nguyễn Hữu Đức 16 tuổi.

nhưng người mẹ không tốt vì một người cháu nghe nghe nghe nghe người khác làm cho giấc ngủ lại
Cho những khao khát cháy bỏng về ngày đoàn tụ gia đình.
Dù rằng điều này thật không dễ dàng. Cũng lâu rồi.
Bước cao, bước dài, bước ngắn. Cũng có những sự việc xảy ra mà bản thân nhiều khi hối hận cũng chẳng thay đổi được gì.
Chỉ vì sự ích kỷ của bản thân và ghen tuông mù quáng, coi thường pháp luật mà vĩnh viễn đánh mất đi hạnh phúc của chính mình.
Cái giá phải trả đôi khi quá đắt. Đến khi nhận ra thì mọi thứ đã muộn màng.